Thực hiện chương trình tổng thể cải cách hành chính nhà nước giai đoạn 2011-2020 và kế hoạch năm 2019 đã đề ra.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn công bố tiếp tục kiểm tra, cắt giảm danh mục thủ tục hành chính trong lĩnh vực nông nghiệp.
Danh mục thủ tục hành chính lĩnh vực nông nghiệp gồm 386 thủ tục.
Số thủ tục được cắt giảm so với trước đó là 122 thủ tục, đạt tỷ lệ cắt giảm 24%.
Tính đến nay, Bộ đã cắt giảm 276 trên 326 điều kiện đầu tư, đạt tỷ lệ 84.
Việc cắt giảm điều kiện đầu tư kinh doanh ước tính tiết kiệm được hơn 200.000 ngày công, tương đương 32 tỷ đồng một năm.
Các thủ tục kiểm tra chuyên ngành cũng đã được rà soát cắt giảm đạt 77.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, cho đến nay mới chỉ có hai bộ là Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có kế hoạch thực hiện theo yêu cầu của Nghị quyết 02.